Trong chuyến thăm và làm việc tại Hoa Kỳ, Thượng tướng Nguyễn Chí Vịnh, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng.
Trưởng ban chỉ đạo Bộ Quốc phòng về tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Đã có buổi làm việc với Phó Tổng Thư ký, phụ trách Cục gìn giữ Hòa bình Liên Hợp Quốc.
Tại trụ sở Liên Hợp Quốc ở thành phố New York.
Tại các buổi làm việc, hai bên tập trung thảo luận về các biện pháp thúc đẩy hợp tác.
Trao đổi, tăng cường hỗ trợ Việt Nam nâng cao năng lực tham gia các hoạt động gìn giữ hòa bình của Liên Hợp Quốc.
Hai bên đã nhất trí sớm tiến hành đàm phán chính thức để ký kết bản ghi nhớ về việc triển khai.
Bệnh viện giã chiến cấp 2 tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình tại Nam Sudan.
Ngoài ra, Cục gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc cam kết sẽ tạo điều kiện để Việt Nam sớm cử đại diện.
Làm việc tại các cơ quan của Cục gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc và Cục Hỗ trợ thực địa.
Đồng thời nghiên cứu việc Việt Nam cử lực lượng dân sự tham gia các phái bộ.
Cục gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc sẽ sớm ký văn bản hợp tác giữa Trung tâm gìn giữ hòa bình Việt Nam.
Và Cục gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc nhằm tăng cường phối hợp và hợp tác nâng cao năng lực.
Tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình của Việt Nam trong thời gian tới.